Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày hôm nay. Chiều ngày 12 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 giờ ngày 11 tháng 11 đến 18 giờ ngày 12 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 165 ca bệnh, trong đó cộng đồng 27 ca, khu cách ly 109 ca, khu phong tỏa 29 ca. Các ca mắc mới phân bố tại 17 trên 30 quận huyện, bao gồm Ba Đình 39 ca, Nam Từ Liêm 19 ca, Bắc Từ Liêm.

hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích